Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, căn cứ kết quả mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Ngày 14 tháng 4 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Tô Anh Dũng, sinh năm 1964 tại Nam Định, nghề nghiệp Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
2. Phạm Trung Kiên, sinh năm 1981, tại Thái Bình, nghề nghiệp, chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế.
Vũ Anh Tuấn, sinh năm 1979, tại Nam Định, nghề nghiệp nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ba bị can Tô Anh Dũng, Phạm Trung Kiên và Vũ Anh Tuấn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp kiên quyết phát hiện.
Đấu tranh xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các hành vi đưa tin thất thiệt không chính xác, gây mất an ninh an toàn thị trường.
Góp phần bảo đảm thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp hoạt động ổn định, lành mạnh, minh bạch, an toàn và phát triển bền vững.
Qua điều tra, xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phát hiện Đặng Như Quỳnh sinh năm 1975.
Trú tại khu đô thị Green Bay, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tải các bài viết.
Thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính, chứng khoán, bất động sản.
Trực tiếp xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân nêu trên, có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán của nhà nước.
Vào ngày 12 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện tội phạm quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Và hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện, điều tra và xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.
Chuyển sang thông tin khác, tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Vũ Công Vinh, trú tại phường Chi Lăng.
Thành phố Lạng Sơn vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn phát hiện và bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là 5 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy ketamin và 15 viên nén màu cam.
Nghi là ma túy tổng hợp cùng nhiều đồ vật liên quan.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Vinh khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhà Minh là vợ cũ để mang đi sử dụng thì bị bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã ra lệnh khám xét và tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Bế Thùy Minh, vợ cũ của Vinh.
Tăng vật thu giữ là 31 túi ni lông, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy ketamin, 56 viên nén màu cam.
nghi là ma túy tổng hợp và hơn bốn mươi triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan

Tháng 4, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã ký nghị quyết số 55 NQCP về vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và theo đó, Chính phủ đồng ý với đề nghị của Bộ Y tế về việc tiếp nhận vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Viện trợ từ chính phủ các nước, các tổ chức quốc tế cho Việt Nam.
Bộ Y tế căn cứ vào tình hình dịch bệnh, tiến độ tiêm vaccine, nguồn viện trợ, nguồn vaccine có thể mua thương mại để xác định và chịu trách nhiệm về số lượng.
Loại vaccine nhận viện trợ, mua thương mại bảo đảm kịp thời, đúng tiến độ, an toàn, chất lượng, hiệu quả, không để bị động, không thừa, thiếu hụt vaccine trong mọi hoàn cảnh.
Trường hợp cần mua vaccine thương mại để tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, Bộ Y tế chủ động xác định và chịu trách nhiệm về số lượng.
Thời gian và chủng loại vaccine cần mua phù hợp với tiến độ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm tiếp nhận viện trợ, mua và tổ chức tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo hợp lý, an toàn, khoa học, hiệu quả và đặc biệt là tiến độ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện chương trình số 38 giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an.
Về phối hợp thực hiện công tác dân vận giai đoạn 2016-2021 và ký kết chương trình phối hợp giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chương trình phối hợp giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an, Ban Dân vận Tỉnh ủy, Thành ủy.
Và công an các tỉnh thành phố đã tập trung chỉ đạo xây dựng các kế hoạch, kiểm tra đôn đốc việc thực hiện công tác dân vận, đảm bảo thiết thực, hiệu quả.
Nhận thức hành động của các cấp ủy Đảng, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, nhất là người đứng đầu về công tác dân vận đã có bước chuyển biến tích cực.
Phối hợp nhân rộng các điển hình trong phong trào thi đua yêu nước, phong trào dân vận khéo và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kịp thời đưa ra nhiều chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước đến với người dân, nhất là chính sách an sinh xã hội.
Đặc biệt, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Ban dân vận phối hợp với lực lượng công an các cấp đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Huy động sự vào cuộc của nhân dân, trong đó đã xây dựng hàng nghìn các tổ dân vận, tổ covid cộng đồng.
Công tác cải cách hành chính có nhiều chuyển biến tích cực, thực hiện dân chủ, công khai, minh bạch, kỷ luật, kỷ cương, đạo đức công vụ, ý thức trách nhiệm phục vụ nhân dân được nâng lên.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định ý nghĩa tầm quan trọng của công tác dân vận.
Lực lượng công an nhân dân luôn xác định công tác dân vận là công tác cơ bản chiến lược.
Xuyên suốt trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chính trị, làm nền tảng cho các biện pháp công tác công an.
Đặc biệt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, qua công tác vận động, nhân dân đã cung cấp nhiều nguồn tin có giá trị quan trọng.
Giúp lực lượng công an khám phá nhiều vụ án, vụ việc, góp phần kéo giảm tội phạm qua từng năm.
tổng quốc thì khoảng bốn trăm năm mươi vụ án so với trước đây giảm một phần ba
Là do vận động của công an xã, là do công an sát với dân, là vận động được nhân dân ở cơ sở.
Là do chúng ta tập trung giải quyết được những cái xung đột, những cái mâu thuẫn ở trong dân từ rất sớm.
Không để hình thành, không để những cái mâu thuẫn, những cái xung đột ý để trở thành tội phạm.
Mà đây là cái kết quả của công tác dân vận.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh những kết quả sau 5 năm thực hiện chương trình phối hợp số 38.
Giai đoạn 2016-2021, lực lượng công an nhân dân và ban dân vận các cấp đã góp phần nâng cao hiệu quả công tác dân vận.
Của hệ thống chính trị trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Giữa lực lượng công an nhân dân và ban dân vận các cấp trong việc tổ chức quán triệt triển khai.
Thực hiện có hiệu quả.
Các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác dân vận, đồng thời xây dựng kế hoạch triển khai.
Có hiệu quả chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Sẽ tham mưu cho Tỉnh ủy, Thành ủy có những văn bản chỉ đạo hướng dẫn triển khai.
Để thực hiện các nội dung chương trình phối hợp từ cấp tỉnh tới cấp xã.
Để phù hợp với những tình hình thực tiễn nhằm phát huy cái sức mạnh tổng hợp.
Của các cấp các ngành, của cả hệ thống chính trị và.
Mọi tầng lớp nhân dân, góp phần xây dựng và củng cố vững chắc thế trận lòng dân.
Của nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Trong cái sự nghiệp bảo vệ, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là đối với công an chúng tôi là sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Nhất là cơ sở.
Cái việc triển khai đó đủ đến các cấp ký kết là cái văn bản định hướng quan trọng.
Tổ chức thực hiện cái này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Ban dân vận và lực lượng công an các cấp.
Tăng cường công tác phối hợp tuyên truyền, đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái.
Những thông tin và luận điệu xuyên tạc, tiếp tục ứng dụng mạnh mẽ thành tựu.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư vào thực hiện công tác dân vận.
Thường xuyên tổ chức bồi dưỡng nghiệp vụ, tập huấn kỹ năng công tác dân vận.
Cho cán bộ, đảng viên, chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân và ban dân vận các cấp.
Đặc biệt là lực lượng công an xã, thị trấn chính quy, lực lượng làm nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và cán bộ làm công tác dân vận ở cơ sở.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài.
Đã ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận giữa hai đơn vị giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trong đó sẽ tập trung phối hợp tham mưu cho Đảng, Nhà nước.
Những chủ trương giải pháp về công tác dân vận, công tác bảo đảm an ninh trật tự.